Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội Nguyễn Đức Trung vừa ký ban hành kế hoạch phục vụ Tết Nguyên đán Mậu Tuất 2018.
Theo đó, thành phố Hà Nội sẽ tổ chức bắn pháo hoa tại 30 điểm trên địa bàn thành phố.
Sau một năm tạm dừng bắn pháo hoa, trong dịp Tết Nguyên đán 2018, Hà Nội sẽ bắn pháo hoa tại 5 điểm tầm cao và 25 điểm tầm thấp.
Cụ thể, 5 điểm tầm cao gồm Hồ Hoàn Kiếm, Công viên Thống Nhất, quận Hai Bà Trưng, Vườn Hoa Lạc Long Quân, quận Tây Hồ.
Hồ Văn Quán, quận Hà Đông và sân vận động Mỹ Đình, quận Nam Từ Liêm.
Điểm tầm thấp sẽ tương ứng với 25 quận, huyện, thị xã.
Thành phố Hà Nội cũng đã có văn bản yêu cầu Công an thành phố, Bộ Tư lệnh Thủ đô bảo đảm an ninh trật tự.
Tại các điểm bắn pháo hoa trong dịp Tết Nguyên đán Mậu Tuất 2018.